Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Đầu tiên sẽ là những tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Sau 3 ngày xét xử vụ tham ô tài sản xảy ra tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Tòa án quân sự thủ đô đã tuyên án sơ thẩm đối với Nguyễn Văn Sơn, cựu tư lệnh cảnh sát biển cùng các bị cáo khác.
Cùng về tội tham mô tài sản, tòa tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Sơn 16 năm tù.
Hoàng Văn Đồng, cựu chính ủy cảnh sát biển 15 năm 6 tháng tù.
Các bị cáo Doãn Bảo Quyết, cựu phó chính ủy, Phạm Kim Hậu, cựu tham mưu trưởng và Bùi Trung Dũng, cựu phó tư lệnh cùng bị tuyên án 15 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Văn Hưng, cựu Cục trưởng Cục Kỹ thuật 10 năm tù.
Bùi Văn Hòe, cựu phó phòng tài chính 12 năm tù.
Hội đồng xét xử đánh giá hành vi của các bị cáo là đặc biệt nghiêm trọng, mục đích chiếm đoạt ngân sách nhà nước để tiêu xài cá nhân.
Ngoài ra, hành vi của các bị cáo đã làm ảnh hưởng xấu tới lực lượng cảnh sát biển.
Bên cạnh đó, hội đồng xét xử ghi nhận các bị cáo đã nộp lại 50 tỷ đồng đã tham ô.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng công ty Lương thực miền Nam.
Gọi tắt là Vinafood 2 và một số đơn vị có liên quan.
Ba cá nhân vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan công an xác định Trương Thanh Phong, nguyên tổng giám đốc, Trần Văn Vẹn, nguyên chủ tịch hội đồng quản trị.
Nguyên trưởng phòng kế hoạch chiến lược Vinafood 2 đã có hành vi vi phạm pháp luật trong việc quản lý sử dụng khu đất diện tích gần 7.620 m2 tại quận 4 tp Hcm, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho nhà nước.
Ngày 28 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, bắt tạm giam, khám xét đối với ba cá nhân nêu trên về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng đang tập trung điều tra mở rộng và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản thất thoát cho nhà nước.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bị can đối với một bác sĩ là chủ phòng khám.
Theo đó, công an phường khởi tố bị can Bùi Văn Sở, chủ phòng khám đa khoa Tam Đức, phường Tân Hiệp và cấm đối tượng này đi khỏi nơi cư trú.